Phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đó là chỉ đạo của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Tại hội nghị đánh giá kết quả thực hiện quy chế năm hai nghìn mười.
Giữa Đoàn Chủ tịch Mặt trận Tổ quốc Việt Nam với Chủ tịch nước.
Đồng chủ trì hội nghị có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trong năm 2016, Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và Chủ tịch nước đã chú trọng tình hình kinh tế vĩ mô.
Giúp các cân đối lớn cơ bản được bảo đảm, lạm phát được kiểm soát.
GDP tăng 6,21%, các lĩnh vực lao động, việc làm, an sinh xã hội.
Chăm sóc sức khỏe nhân dân được quan tâm và thực hiện tốt.
Chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới đạt kết quả tích cực.
Bộ mặt nông thôn có nhiều đổi mới.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết.
Việc thực hiện quy chế phối hợp công tác giữa Chủ tịch nước và đoàn chủ tịch.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã phát huy được hiệu quả.
Góp phần mở rộng và tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Động viên các tầng lớp nhân dân đẩy mạnh phong trào thi đua yêu nước.
Phát triển kinh tế xã hội, quan tâm đến công tác xóa đói, giảm nghèo.
Đẩy mạnh hoạt động đối ngoại nhân dân, đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Thực hiện tiết kiệm, chống lãng phí, phát huy dân chủ, bảo vệ quyền.
Và lợi ích hợp pháp chính đáng của nhân dân.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao công tác phối hợp giữa Chủ tịch nước.
Và Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trong năm qua đã có nhiều đổi mới với nhiều hoạt động cụ thể, thiết thực.
Trên các mặt xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc, động viên phong trào thi đua yêu nước.
Các cuộc vận động lớn do Đảng, Nhà nước và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phát động.
Tham gia xây dựng chính sách pháp luật, xây dựng nhà nước pháp quyền.
Xã hội chủ nghĩa của nhân dân, do nhân dân, vì nhân dân.
Thực hiện thành công cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa mười bốn.
Và bầu cử đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ năm 2016-2021.
Tập hợp phản ánh ý kiến, kiến nghị của cử tri, bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp.
Chính đáng của nhân dân, bổ nhiệm thẩm phán và kiểm sát viên.
Công tác thi đua khen thưởng, công tác đặc xá và xét đơn xin ân giảm án tử hình.
Tôi thấy là mặt trận cũng có rất nhiều những cái hoạt động thiết thực.
Đặc biệt là trong việc giúp đỡ, hỗ trợ.
Ngư dân để hỗ trợ những cái đối tượng mà còn khó khăn.
Trong đó những cái hoạt động như là hỗ trợ ngư dân bám biển, bám ngư trường.
Rồi động viên các lực lượng vũ trang để lại những ấn tượng rất sâu sắc.
Rồi hệ thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp cũng là đã khẳng định được.
Cái vai trò của mình trong cái việc thực hiện tốt.
Cái vai trò là cơ sở chính trị của chính quyền nhân dân.
Cho nên cái việc mà làm cái chỗ dựa để cho chúng ta xây dựng hệ thống chính trị.
Ở cơ sở là cũng phải khẳng định là vai trò mặt trận rất là tốt.
Rồi cũng là phát huy cái vai trò làm chủ của nhân dân.
Trong mọi mặt của đời sống xã hội.
Và cái việc mà xã hội chúng ta có được cái sự đồng thuận cao hiện nay.
Cũng có sự đóng góp rất quan trọng của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp.
Cái sự đóng góp rất là to lớn của mặt trận.
Thì hôm nay cũng là trong cái buổi được gặp khá đông đủ các vị.
Trong đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Với tư cách là Chủ tịch nước.
Tôi cũng thay mặt cho đồng chí Phó Chủ tịch nước.
Muốn khẳng định cái sự đóng góp rất là có ý nghĩa của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Vào cái việc thực hiện các nhiệm vụ chung của Đảng, Nhà nước và nhân dân ta trong cái năm 2000.
Năm 2017, hai bên tiếp tục đẩy mạnh việc phối hợp thực hiện các hoạt động tham gia xây dựng.
Góp ý phản biện xã hội đối với dự án luật, pháp lệnh liên quan mật thiết đến quyền con người.
Quyền và nghĩa vụ cơ bản.
Của công dân, tổ chức bộ máy nhà nước, quyền và trách nhiệm của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và các tổ chức thành viên.